hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
cục cu sáu người ta đã đặt ở ngay nhà văn hóa rất là gần mình

Những cái chỗ như thế này thì cũng là tương đối gần phường.
Cho nên là tâm lý bà con vẫn muốn là làm cái gì cũng muốn trình bày một tí.
Đây là về truyền thống.
Cho nên là nhiều người vẫn cứ ái ngại, không biết giờ nó có đến nơi hay không.
Nhưng mà qua cái thời gian ngắn vừa rồi thì chúng tôi cũng đã tiếp nhận trên 70 cái tài khoản của nhân dân.
Và rồi kiểm tra lại ở chỗ công an phường thì các anh cũng nói là cũng đã có trên 60 cái hồ sơ được đưa lên cái cổng dịch vụ công của phường.
Cho nên là bà con cũng rất yên tâm là sẽ phát huy được cái tác dụng.
Người dân tại tổ dân phố số 1 nói riêng và người dân toàn phường nói chung.
Thì người dân đón nhận một cách rất là tích cực.
Cảnh sát khu vực phối hợp cùng tổ dân phố tuyên truyền tới từng người dân.
Về những cái tiện ích.
Tiện lợi của đề án 06 mang.
Hiện mô hình dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06 được triển khai tại 3 điểm.
Trên địa bàn phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Theo đó, cung cấp các dịch vụ công trực tuyến ở cấp độ 3 và cấp độ 4.
Có nghĩa người dân sẽ thực hiện các giao dịch thủ tục trực tuyến.
Và nhận kết quả bằng tin nhắn hoặc thông báo gửi về tận nhà.
Đây là kết quả từ việc liên thông kết nối chia sẻ dữ liệu thông tin công dân.
Từ các cơ quan chức năng.
Như Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Bảo hiểm xã hội. Trực tiếp từ các dịch vụ công trực tuyến bây giờ là có thể thực hiện ở một số các dịch vụ công mang lại như là ví dụ đăng ký thường trú, đăng ký tạm trú.
Thông báo lưu trú, khai báo tạm vắng, đăng ký cấp căn cước công dân, xác định xác thực số chứng minh nhân dân 9 số 12 với 12 số và rất nhiều tiện ích khác nữa, rất nhiều dịch vụ công khác mà liên quan đến các bộ ngành. Ví dụ như tiến tới là sẽ gọi là liên thông về cái việc thực hiện đăng ký khai sinh.
Cung cấp thẻ bảo hiểm xã hội và đăng ký nhập sinh.
Cùng với đăng ký khai tử, xóa đăng ký thường trú và trợ cấp may đăng phí, vân vân.
Rất nhiều các dịch vụ công mà có thể trực tiếp mang lại cho người dân.
Trước mắt, mô hình điểm dịch vụ công trực tuyến được triển khai.

sau đó nhân rộng ra năm dịch vụ công trực tuyến
Năm tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương, tiến tới trên toàn quốc.
Đây là một trong những điều kiện để việc triển khai đưa 25 dịch vụ công thiết yếu.
Theo đề án 06 thực thi trong thực tế.
Theo yêu cầu đặt ra của đề án, từ nay đến hết tháng 5 năm 2025.
Các bộ, cơ quan, địa phương phải tái cấu trúc quy trình thủ tục hành chính.
Bảo đảm kết nối, tích hợp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo nguyên tắc khai báo một lần, cắt giảm giấy tờ công dân trong thực hiện thủ tục hành chính. Việc kết nối liên thông này cũng giúp cho người dân có thể nhanh chóng hơn, thuận tiện hơn khi mà người ta giao dịch đăng ký tài khoản.